Một đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề qua mạng với quy mô trên 315 tỷ đồng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Giang triệt phá.
Vào ngày 15 tháng 11, cơ quan công an bắt quả tang đồng thời triệu tập 8 đối tượng.
Chú thành phố Hà Giang và huyện Bắc Quang để điều tra làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Quá trình bắt giữ khám xét khẩn cấp, lực lượng công an đã tạm giữ 13 điện thoại di động.
viên nén, 22 túi nhỏ bên trong đựng nhiều tinh thể màu trắng.
Nhiều giấy vay tiền cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Đây là đường dây tổ chức đánh bạc với quy mô lớn bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Hoạt động thông qua mạng viễn thông, mạng internet.
Từ đầu năm, các đối tượng đã thực hiện giao dịch với số tiền hơn 1 tỷ đồng một ngày.
Và đến nay, ước tính số tiền giao dịch lên đến trên 315 tỷ đồng.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Với hành vi chống người thi hành công.
Vụ Nguyễn Văn Huân, chú xã Đông Sơn, huyện Đông Hưng.
Vừa bị công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình khởi tố bắt tạm giam.
Trước đó vào tối ngày 15 tháng 11, sau khi uống bia.
Huân đã điều khiển xe mô tô từ thành phố Thái Bình về thị trấn Đông Hưng.
Khi đến km 74+ 800 quốc lộ 10 thuộc địa phận xã Đông Hợp.
Thì gặp tổ tuần tra đang làm nhiệm vụ.
Tổ công tác đã ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Tuy nhiên đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy, điều khiển xe mô tô.
Tông thẳng vào lực lượng chức năng.
Làm nhiệm vụ khiến một đồng chí cảnh sát giao thông phải cấp cứu tại bệnh viện.
Tại Sóc Trăng, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh.
Vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với hai trường hợp.
Có hành vi chia sẻ thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Cụ thể vào ngày 2 tháng 10, hai người này đã sử dụng tài khoản Facebook cá nhân.
Chia sẻ thông tin.
Sai sự thật, xuyên tạc, vu khống, xúc phạm uy tín của cơ quan công an.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã mời các đối tượng đến làm việc.
Qua đó cả hai đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình và cam kết không tái phạm.
Căn cứ hành vi mức độ vi phạm, Công an tỉnh Sóc Trăng đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Phạt mỗi trường hợp số tiền 7,5 triệu đồng, đồng thời buộc các cá nhân gỡ bỏ nội dung.
Chia sẻ thông tin và bình luận sai sự thật.
Công an thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh cho biết vừa phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Phá chuyên án bắt quả tang Lưu Thị Ánh Tuyết, trú tại phường Thị Cầu, thành phố Bắc Ninh.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy tại nhà của Nguyễn Thị Khuyên ở khu phố Chùa Dận, phường Đình Bảng.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ 8 gói nhỏ heroin, hai túi ma túy đá.
Viên ma túy ngựa và 400.000 đồng. Được biết, Khuyên là đối tượng nghiện ma túy và từng có.
Hai tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy. Khi bị lực lượng công an bắt giữ, Khuyên và Tuyết.
Đã chống trả và ra sức tẩu tán tăng vật. Vụ việc đang được công an thành phố Từ Sơn tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Vào khoảng 13 giờ trưa ngày hôm nay, tại tầng trệt của một căn nhà bán trái cây trên đường Huỳnh Văn Nghệ.
Khu phố 4, phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra hỏa hoạn.
Nhận được tin báo, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Tỉnh Đồng Nai đã điều hai xe chữa cháy và hơn 10 cán bộ chiến sĩ tới hiện trường.
Lực lượng chữa cháy đã phun nước và làm mát, khống chế không để ngọn lửa cháy lan sang các hộ kế bên.
Đến khoảng 13 h 40 phút, đám cháy cơ bản được dập tắt. Tuy không có thiệt hại về người.
nhưng ngọn lửa đã thiêu dụi nhiều tài sản và làm hư hỏng căn nhà.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam 18 tháng 11 năm 19.
Tháng 11 năm 2023, ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Chủ trì phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương, Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Tổ chức lễ ra mắt cuốn sách Phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Xây dựng đất nước ta ngày càng giàu mạnh, văn minh, hạnh phúc của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Nội dung cuốn sách gồm bài tổng quan và 75 bài nói, bài viết, bài phát biểu tiêu biểu.
Bài trả lời phỏng vấn, thư, lời kêu gọi cùng với 142 bức ảnh phản ánh sinh động các chuyến thăm.
Và làm việc ở địa phương, cơ sở của 63 tỉnh thành phố của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Với 748 trang, cuốn sách được chia làm 3 phần, thể hiện tư duy nhất quán của người đứng đầu Đảng ta.
Về xây dựng, phát huy khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Minh chứng qua việc thực hiện phong phú với sự chỉ đạo rất sâu sát, cụ thể của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Đối với từng giai cấp, tầng lớp, với các tổ chức, với nhân dân Việt Nam trong nước và người Việt Nam ở nước ngoài.
Ở trong cái bài tổng quan là bài viết mới nhất của Tổng Bí thư được in ở đầu tiên của cuốn sách.
Thì ở bài viết tổng quan này hôm nay là công bố đầu tiên đối với bài viết này.
Thì trong bài viết này, Tổng Bí thư đã khái quát lại vai trò của cái đại đoàn kết.
Thực hiện cái nhiệm vụ xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tổng Bí thư cũng đã lý giải những cái bước phát triển về tư duy lý luận của Đảng.
Trong cái việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Những cái thành tựu nổi bật cũng như là những cái hạn chế và cái bài học kinh nghiệm.
Rút ra trong thời gian qua trong việc xây dựng khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Và phát huy cái sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Cuốn sách là tài liệu quý về xây dựng và phát huy truyền thống đại đoàn kết toàn dân tộc.
Góp phần nâng cao nhận thức, tạo sự đồng thuận, khơi dậy mạnh mẽ tinh thần yêu nước.
Niềm tự hào dân tộc, niềm tin, khát vọng cống hiến trong cán bộ, đảng viên, nhân dân.
Và toàn hệ thống chính trị về chủ trương, quan điểm của Đảng, Nhà nước.
Đối với nhiệm vụ phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong quá trình.
Biên soạn cuốn sách này thì ban chỉ đạo, ban biên soạn đã nhận được cái sự quan tâm chỉ đạo trực tiếp của Tổng Bí thư.
Bản thân đồng chí Tổng Bí thư đã xem kỹ lại từng bài viết, từng nội dung.
Và kể cả từng bức hình mà khi Tổng Bí thư đến dự phát biểu Đại hội Mặt trận Tổ quốc.
Và cũng như các tổ chức chính trị xã hội, kể cả khi Tổng Bí thư về các cái khu dân cư.
Tham gia ngày hội đại đoàn kết toàn dân.
Và phải nói rằng từ đấy chúng tôi thấy rằng là đồng chí Tổng Bí thư đã dành một tình cảm hết sức sâu sắc đặc biệt.
Đối với công tác mặt trận cũng như hoạt động của các tổ chức chính trị xã hội.
Và các tổ chức thành viên nằm trong hệ thống mặt trận các cấp.
Song song với xuất bản sách giấy truyền thống, nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Đồng thời cho ra mắt phiên bản điện tử cuốn sách phục vụ độc giả miễn phí.
Trên website www.stbook.vn của nhà xuất bản.
Cũng nhân kỷ niệm 93 năm ngày truyền thống Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Vào sáng nay, tổ dân phố Văn Xá, phường Yên Bắc, thị xã Duy Tiên, tỉnh Hà Nam.
Đã tổ chức ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đã đến dự chung vui cùng ngày hội.
Trong không khí vui tươi phấn khởi của ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Các đại biểu và nhân dân tổ dân phố Văn Xá đã cùng ôn lại.
Truyền thống vẻ vang của Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam.
Đồng thời đánh giá những kết quả đạt được trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng.
Đời sống văn hóa cơ sở, góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội của đất nước, đồng thời đánh giá những kết quả đạt được.
Trong phong trào toàn dân đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa cơ sở.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xây dựng khối đại đoàn kết vững mạnh.
Phát biểu tại ngày hội, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc bày tỏ sự phấn khởi vui mừng.
Trước những kết quả nổi bật mà khu dân cư tổ dân phố Văn Xá đã đạt được trong những năm qua.
Đồng chí mong muốn trong thời gian tới, cán bộ nhân dân tổ dân phố Văn Xá nói riêng.
Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Hà Nam nói chung tiếp tục quan tâm xây dựng hệ thống chính trị vững mạnh.
Phát huy vai trò của các ngành trong phát triển kinh tế xã hội, chăm lo đời sống của nhân dân.
Chỉ đạo Mặt trận Tổ quốc và các ban ngành đoàn thể trong tỉnh tiếp tục đẩy mạnh việc đổi mới nội dung.
Hình thức tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn với các cuộc vận động phong trào thi đua yêu nước khác.
Tại ngày hội, đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo tỉnh Hà Nam đã trao quà, tặng hoa chúc mừng cán bộ nhân dân.
Tổ dân phố văn xá, trao thưởng các gia đình tiêu biểu trong xây dựng đời sống văn hóa tại cộng đồng dân cư.
Đồng thời cắt băng khánh thành nhà văn hóa khu dân cư, tổ dân phố Văn Xá.
Đoàn kết là sức mạnh, lịch sử hàng nghìn năm đã chứng minh sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc trong dựng xây và bảo vệ Tổ quốc.
Hôm nay là kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Mặt trận Dân tộc Thống nhất Việt Nam và cũng tròn 20 năm tổ chức Ngày hội Đại đoàn kết toàn dân tộc.
Qua hai thập kỷ, ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc ngày càng lan tỏa.
Trở thành một nét đẹp văn hóa truyền thống độc đáo của dân tộc ta.
Từ ngày về nghỉ hưu, ông Dự bận rộn với công việc của một bí thư tri bộ kiêm trưởng ban công tác mặt trận tổ dân phố.
Xuống khu dân cư, họp các tổ hội, tuyên truyền vận động bà con việc lớn việc nhỏ.
Điều ông tâm đắc nhất là nhiều năm qua, bà con luôn đồng lòng đoàn kết, chung tay trong mọi chủ trương, mọi công việc.
Tinh thần đoàn kết, cộng đồng trách nhiệm của nhân dân.
Tổ dân phố chúng tôi là cơ sở, là nền tảng, là một biện pháp quan trọng để giữ gìn an ninh trật tự.
Và đặc biệt là nó là cái nền tảng để đẩy mạnh phong trào quần chúng bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều năm nay, sự phối hợp nhịp nhàng giữa lực lượng công an và mặt trận các cấp đã huy động được đông đảo quần chúng nhân dân.
Cùng xây dựng, cùng tham gia và cùng phát huy hiệu quả nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Công an và mặt trận làm nòng cốt, xung kích và có sự tham gia của toàn dân.
Đã huy động được cái sức mạnh của đại đoàn kết toàn dân tộc, phát huy được cái sức mạnh của cả hệ thống chính trị vào công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Từ đó xây dựng được cái thế trận lòng dân.
Và từ xây dựng thế trận lòng dân thì đặt nền móng cho cái việc xây dựng thế trận an ninh nhân dân vững chắc. Không chỉ trong công tác.
và đặt nền mỏng cho việc xây dựng thể trận an ninh

Và chung vui điệu múa lời ca, những tiếng cười rộn rã. Ngày hội đại đoàn kết đã trở thành một nét đẹp văn hóa độc đáo mà hiếm có dân tộc nào trên thế giới có được. Rất là mong đến ngày đại đoàn kết toàn dân để toàn dân cùng được gặp gỡ, trò chuyện và giao lưu cùng nhau.
Người già, người trẻ, thanh niên, phụ nữ, tất tần tật hoạt động rất là sôi nổi, vui vẻ.
Ngày càng củng cố và tăng cường cái khối đại đoàn kết toàn dân tộc nhờ cái hình ảnh này.
Nhờ có hoạt động này, các tôn giáo, các dân tộc, các tầng lớp nhân dân khác nhau đều hướng về một cái tinh thần chung, mục tiêu chung.
Đó là gì? Là dân giàu, nước mạnh, dân chủ, văn minh của toàn xã hội.
Sau mỗi ngày hội, tinh thần đại đoàn kết dân tộc thêm một lần được củng cố và lan tỏa.
Trở thành nền tảng tinh thần, động lực nội sinh giúp khơi dậy niềm tin của nhân dân đối với sự nghiệp xây dựng quê hương và phát triển đất nước.
Với tên gọi Kenny G Live in Hồ Gươm, chương trình là buổi biểu diễn thứ hai của Kenny G trong chuyến lưu diễn ở Việt Nam năm 2023 đã diễn ra vào tối qua tại nhà hát Hồ Gươm.
Đây cũng là chương trình nghệ thuật quốc tế đầu tiên được tổ chức tại đây sau khi công trình này được bàn giao cho ban giám đốc nhà hát và chính thức đi vào hoạt động. Chúng tôi đến Việt Nam. Trong suốt 30 năm qua, nghệ sĩ Kenny G đã được công chúng biết đến là nghệ sĩ saxophone người Mỹ với hàng trăm bản nhạc không lời dòng smooth jazz, R&B, pop và Latin. Âm nhạc của ông đã làm lay động.